Trò chơi dân gian của đồng bào Cơ Tu thì du khách phải đến các bản làng vùng cao biên giới.
Phía tây bắc của tỉnh Quảng Nam, nơi mà đồng bào Cơ Tu sinh sống tập trung.
Tại ba huyện Nam Giang, Đông Giang và Tây Giang.
Thế nhưng chừng 3 tháng trở lại đây, du khách trong nước và quốc tế đã tận mắt chứng kiến.
Những nét đẹp văn hóa truyền thống còn gần như nguyên bản của tộc người Cơ Tu.
Ngay tại phố cổ Hội An.
Trong chương trình Trang địa phương truyền hình nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Đêm văn hóa Cơ Tu xuống phố.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Đều đặn 3 tháng nay, bảo tàng thu nhỏ của nhiếp ảnh gia Rahan.
Ở số 26 Phan Bội Châu, thành phố Hội An.
Luôn tấp nập các nghệ nhân diễn viên người Cơ Tu của ba huyện miền núi phía Tây Bắc Quảng Nam.
Là Nam Giang, Đông Giang và Tây Giang.
Họ tập trung về đây mang theo nhiều nét văn hóa độc đáo của đồng bào Cơ Tu vùng cao.
Như nghề dệt thổ cẩm với nhiều nét văn hóa truyền thống.
Nhịp trống chiêng mang đậm hồn núi rừng.
Điệu múa Tum Tung Ya Ya của bao chàng trai.
Gái Cơ Tu, tái hiện không gian văn hóa với các trò chơi dân gian vui nhộn.
Với già làng A Lang Đợi cũng như 36 nghệ nhân diễn viên Cơ Tu của huyện Đông Giang.
Lần đầu tiên được xuống phố biểu diễn văn hóa dân tộc mình là niềm vui, niềm vinh dự lớn.
Trong niềm vui đó, họ luôn biết ơn nhiếp ảnh gia người Pháp anh Rehan.
Hôm nay là được sự lời mời của ông Đề Hàn mời chúng tôi xuống đây.
Là đem cái bản sắc văn hóa điệu múa Tân Tung Gia Giá.
Xuống dưới Hội An này để biểu diễn, để đem cái bản sắc của mình xuống.
Cùng anh em bạn bè quốc tế và bạn bè Việt Nam chúng ta.
Tôi thấy rất tốt, tại vì ông chụp ảnh này, ông đem cái những thông tin văn hóa.
Của người Cơ Tu rất nhiều mà rất đúng phong tục.
Ông đem xuống tới Hội An chúng ta và được các bạn bè quốc tế là chấp nhận.
Và tham quan xem và đem những cái hình ảnh văn hóa người Cơ Tu chúng tôi.
Chúng tôi rất mừng và rất chi cảm ơn anh Hoàn.
Đối với em, em rất là tôn trọng và rất là cảm thấy em cảm thấy rất là em rất là tự hào.
Vì là một người nước ngoài mà anh Rehan anh rất là tâm huyết.
Về văn hóa Cơ Tu và đặc biệt các dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Thì đối với Cơ Tu thì ảnh cho rằng đây là một dân tộc thiểu số mà ảnh rất là quý mến nhất.
Bà con, anh được tìm hiểu nhiều về văn hóa tập tục và anh còn lưu giữ.
Rất là nhiều hình ảnh về người Cơ Tu tại bảo tàng của anh.
Và tiếp theo thì ảnh cũng sẽ.
Tiếp tục gìn giữ tất cả các sản vật của người Cơ Tu để giới thiệu cho du khách nước ngoài.
Lâu nay, thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam được xem là nơi yên tĩnh.
Với dáng dấp của một đô thị cổ kính rêu phong.
Thế nhưng chừng 3 tháng trở lại đây, mỗi khi đến ngày rằm.
Phố hội vốn yên bình đó đã được khuấy động bằng những âm thanh rộn ràng.
Của tiếng trống, tiếng chiêng, điệu múa Tân Tung Gia Dạ.
Hay những âm thanh vui nhộn bên khung dệt của các cô gái Cơ Tu.
Với mục đích là quảng bá cái văn hóa dân tộc.
Của đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Nam.
Và nhằm góp phần để thu hút du khách đến du lịch Quảng Nam nói chung và Hội An.
Lần đầu tiên tại phố cổ Hội An, các hoạt động văn hóa của người Cơ Tu.
Ở các huyện Quảng Nam gồm Nam Giang, Đông Giang và Tây Giang được trình diễn.
Điều này đã khiến cho du khách trong nước và quốc tế.
Có thể là gây sự tò mò, chú ý và họ cảm thấy thích thú hơn.
Về cái khám phá cái du lịch tại Hội An.
Và điều này cũng làm cho người Cơ Tu họ yêu hơn, quý hơn cái văn hóa của mình.
Từ đó góp phần làm tốt hơn công tác bảo tồn.
Gìn giữ văn hóa của người Cơ Tu trên địa bàn của huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Lần đầu tiên đến đô thị cổ Hội An để tham quan du lịch.
Bà Karen, du khách người Úc, tỏ ra khá thích thú.
Khi đứng trước gian hàng nông sản thổ cẩm truyền thống của đồng bào Cơ Tu.
Ở huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Được tự tay thử khung dệt vải.
Và chọn mua cho mình tấm thổ cẩm đẹp nhất mang đậm văn hóa Cơ Tu.
Không chỉ bà Karen mà nhiều du khách.
Nhất là các em nhỏ đến từ nước Pháp xa xôi đều phấn khích.
Tôi rất thích những sản phẩm truyền thống được làm bằng thủ công của đồng bào vùng cao của các bạn.
Hôm nay chứng kiến những nghệ nhân tạo ra sản phẩm truyền thống.
Phục vụ đời sống và sinh hoạt của họ, làm cho tôi hào hứng thêm.
Đó là thứ văn hóa rất riêng.
Của mỗi vùng miền. Tôi mua sản phẩm này về quê nhà.
Và kể lại cho các bạn tôi, con cháu tôi những gì nhìn thấy và cảm nhận được ở nơi đây.
Những nghệ sĩ làm sản phẩm giống như cuộc thi trông có vẻ khó làm.
Con có thể cảm nhận được niềm vui khi họ hoàn thành sản phẩm.
Cơ Tu đến và trong lại một cái dịp rất là đặc biệt, đó là cái buổi triển lãm ảnh nữa.
Em cảm thấy rất là vui và cũng là tự hào nữa vì mình mang bản sắc văn hóa của dân tộc mình đến cho bạn bè du khách quốc tế biết.
Cảm giác là thấy mọi người là hỏi về cái bản sắc văn hóa dân tộc mình.
Ví dụ như là các cái chi tiết bộ váy, rồi các cái loại thổ cẩm của mình.
Mình rất là vui và em thật sự là tự hào về văn hóa của mình.
Đi cùng với các gian trưng bày ấn phẩm hàng lưu niệm.
Thủ công mỹ nghệ hay nghề dệt vải.
Thì điệu múa Tâm Tung thể hiện sức mạnh của các chàng trai.
Điệu múa Ya Ya thể hiện sự uyển chuyển nhẹ nhàng đầy nữ tính của các cô gái.
Đã thật sự tạo nên một không gian văn hóa Cơ Tu đầy sống động giữa lòng đô thị cổ Hội An.
Và chính tiếng chiêng tiếng trống vang vọng.
Điệu múa Tân Tung Gia Dạ đầy mê hoặc của cộng đồng người Cơ Tu.
Đã làm cho mọi người trong lễ hội giữa phố xích lại gần nhau hơn.
Và không gian văn hóa Cơ Tu.
Thật sự đã không còn được phân biệt giữa khách và chủ.
Thật bất ngờ chúng tôi tới đây tham quan di sản thế giới và được chào đón bằng âm nhạc truyền thống.
Những màn trình diễn trống chiêng và nhạc cụ có lẽ là cổ xưa.
Đầy hào hứng của những cô gái chàng trai từ trên núi xa xôi ngay tại phố cổ Hội An.
Và chắc sẽ lâu lắm chúng tôi mới trở lại và không biết còn được xem và nghe thứ âm thanh rất hay này nữa không.
Người dân vùng cao họ thật gần gũi và thân thiện. Also the people from the north. Hôm nay thì con.

Đêm văn hóa Cơ Tu xuống phố không chỉ mang đến cho du khách sự thích thú trải nghiệm về văn hóa dân tộc Cơ Tu.
Tạo nên một cảm giác mới lạ cho du lịch tại đô thị cổ Hội An.
Không những thế, việc mang văn hóa Cơ Tu xuống phố còn tạo cho chính những chủ thể văn hóa là đồng bào Cơ Tu tự hào với bản sắc tốt đẹp của dân tộc mình.
Và cũng chính những đêm văn hóa Cơ Tu như thế này sẽ giúp các địa phương phía Tây Bắc Quảng Nam làm tốt hơn công tác bảo tồn.
Gìn giữ giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào Cơ Tu, cũng như quảng bá tiềm năng du lịch cộng đồng, một trong những thế mạnh ở miền núi Quảng Nam hiện nay.
Văn hóa cũng như là của đồng bào từ trên núi xa xôi đem xuống đây để xuống giao lưu với anh em, bạn bè, với khách khứa du lịch rất là hay và rất là đẹp.
Tôi thấy tôi rất vui mừng.
Tôi là người già làng đại diện cho người Cơ Tu Đông Giang, tôi cũng như là mai sau phải đem là cái bản sắc này là dạy cho các cháu các con.
Các con các cháu học tập và sẽ đi múa lâu dài hơn cho khách du lịch của Hội An chúng ta.
Ngày hôm nay em rất là vinh hạnh được đứng đây để cùng mọi người biểu diễn về văn hóa Cơ Tu, ngày hội Cơ Tu tại Hội An.
Thì đây là đêm diễn thứ ba và em cũng đã theo dõi lần diễn của các bạn đợt trước mà em rất là hào hứng vì mình được đứng đây.
Thế hệ trẻ tụi em được học tập, được học hỏi và ngày hôm nay rất là vinh hạnh được giới thiệu cho tất cả các anh chị em.
Bà con ở Hội An và đặc biệt là đoàn khách du lịch đến đây.
Và em mong muốn rằng.
Tất cả mọi người sẽ tiếp tục giữ gìn nền văn hóa của mình.
Đêm Văn hóa Cơ Tu là sự kiện do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An.
Các huyện Nam Giang, Tây Giang, Đông Giang tổ chức vào tối 15 âm lịch hàng tháng.
Cùng với việc quảng bá văn hóa người Cơ Tu và giới thiệu du lịch các huyện miền núi phía Tây tỉnh Quảng Nam đến với du khách tại Hội An.
Sự kiện trình diễn của đồng bào Cơ Tu tại đô thị cổ Hội An là ý tưởng khá hay.
Chúng tôi ủng hộ cách làm này và sẽ hợp tác giúp đỡ anh Raihan.
Cũng như đồng bào Cơ Tu tiếp tục bảo tồn văn hóa truyền thống đặc trưng này.
Từ cách làm này, chúng tôi hy vọng sẽ mở rộng không gian biểu diễn văn hóa Cơ Tu ra những vùng miền khác ở Việt Nam.
Chắc chắn những nghệ nhân này cũng rất vui khi giới thiệu văn hóa của mình đến với du khách.
I think the best way to protect.
Đối với tôi nhận thấy người Cơ Tu còn giữ gìn văn hóa rất là tốt vì họ còn dệt vải, múa hát cồng chiêng còn rất mạnh mẽ.
Và tôi có ý tưởng đưa người Cơ Tu xuống Hội An, sau đó được sự ủng hộ của các tổ chức văn hóa FIDR để biến nó thành hiện thực như ngày hôm nay.
Tôi nghĩ rằng đây như một bước khởi đầu để sau này tôi có thể mang 54 dân tộc đến với Hội An vào một ngày nào đó không xa.
Sometimes you need someone to show you and someone outside.
Huyện Đông Giang thì rất là mừng, muốn văn hóa của huyện Đông Giang, văn hóa Cơ Tu huyện Đông Giang được phát triển hơn.
Để sau này các anh lãnh đạo dưới tỉnh quan tâm hơn đến văn hóa của người Cơ Tu của huyện Đông Giang.
Không những huyện Đông Giang mà các huyện Tây Giang và Nam Giang của người Cơ Tu, của dân tộc Cơ Tu tỉnh Quảng Nam.
Để sau này được phát triển hơn với các bạn bè Nam Châu để biết đến những văn hóa Cơ Tu đặc sắc.
Để đem đến với khách du lịch quốc tế để biết đến với tỉnh Quảng Nam mình nhiều hơn.
Từ hồi nãy đến giờ tiếc rằng là mưa, nhưng mà nếu mà không mưa chắc du khách tới xem nhiều.
Đối với tôi thì cũng như trong đội cồng chiêng rất là mừng.
Thấy du khách nói chung cũng tiếp là xem từ đầu tới cuối.
Mặc dù mưa, khách du lịch cũng họ xem từ đầu tới cuối, họ cũng giao lưu với chúng tôi để.
Chúng tôi được hoàn thành đem bản sắc văn hóa của mình từ Đông Giang xuống thành phố Hội An.
Có thể nói, Đêm văn hóa Cơ Tu xuống phố là một hoạt động văn hóa đầy ý nghĩa.
Giúp bà con Cơ Tu ở các huyện miền núi phía Tây của tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục bảo tồn văn hóa truyền thống đặc trưng và quan trọng hơn, giúp họ có thêm nguồn thu nhập ổn định.
Cũng từ cách làm này sẽ là tiền đề để mở rộng không gian biểu diễn văn hóa.
Cơ Tu ra những vùng miền khác ở đất nước Việt Nam.
Phóng sự đêm văn hóa Cơ Tu xuống phố do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Đã khép lại trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Chân thành cảm ơn và kính chào tạm biệt.